Thông tin từ Bệnh viện Quân y 175 tp hcm, đơn vị này vừa tiếp nhận hai trường hợp phải can thiệp lấy vòng tránh thai lạc ở trong ổ bụng.
Người đầu tiên là bà VTT, 52 tuổi, đặt vòng tránh thai chứa đồng vào năm 2020.
Sau khi đặt vòng được 5 tháng, bà T bắt đầu cảm thấy đau mỏi lưng.
Kết quả chụp X quang khi khám sức khỏe tại cơ quan phát hiện có hai vòng tránh thai.
Sau đó bà T đi siêu âm kiểm tra lại, thấy chỉ có một vòng tránh thai nằm đúng vị trí ở trong tử cung.
Suốt 4 năm, người phụ nữ thường xuyên đau ê ẩm lưng và vùng bụng dưới, tuy nhiên đi siêu âm không ghi nhận kết quả bất thường.
Gần một tháng trở lại đây, người bệnh cảm thấy đau bụng dưới liên tục, đi khám tại bệnh viện Quân y 175, chụp CT scan ổ bụng chẩn đoán có hai vòng tránh thai.
Một vòng nằm đúng vị trí ở trong tử cung, chiếc vòng còn lại lạc ở trong ổ bụng, nằm giữa tử cung và bàng quang.
Ngay sau đó, bà T được chỉ định nhập viện để điều trị.
Trường hợp thứ hai là NTNI, 24 tuổi, mổ lấy thai tháng 9 năm 2022.
Sau khi mổ được 2 tháng, chị Y đi đặt vòng tránh thai chưa đồng, không đi khám phụ khoa để kiểm tra vòng theo lịch hẹn.
Gần đây, người bệnh thường xuyên cảm thấy đau bụng lâm râm ở vùng hạ vị, đi khám kiểm tra tại bệnh viện phát hiện vòng tránh thai chữ T xuyên qua cổ tử cung tại vị trí sẹo mổ cũ, hai nhánh của vòng dính sát vào thành bàng quang.
Cả hai trường hợp đều được các bác sĩ phẫu thuật nội.
Soi thành công trong 30 phút, sử dụng kháng sinh dự phòng. Bệnh nhân hồi phục sức khỏe tốt, xuất viện sau một ngày.
Theo bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Huyền Trang, Phó chủ nhiệm khoa phụ sản cho biết, vòng tránh thai có thể di trú ở trong ổ bụng, cài cắm ở thành trước ở cổ tử cung, xuyên bàng quang hoặc nằm ở trong quai ruột, thậm chí đi lạc vào trong cơ quan mạch máu ở vùng chậu.
Vòng tránh thai lạc chỗ ở trong ổ bụng nếu không được phát hiện và gắp ra ngoài có thể gây ra những biến chứng như viêm phúc mạc, nhiễm trùng huyết, ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cũng tương tự những trường hợp trên, trước đó vào ngày 28 tháng 3, các bác sĩ khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Hữu Nghị cũng đã phẫu thuật thành công cho một người phụ nữ 72 tuổi có vòng tránh thai đi lạc ở trong ổ bụng.
Trước đó bệnh nhân thường xuyên bị đau bụng, đi siêu âm không thấy gì bất thường, nội soi dạ dày và đại tràng có viêm nhẹ nên điều trị bằng thuốc uống tuy nhiên không đỡ.
Gần đây, bệnh nhân cũng cảm thấy đau nhiều hơn, buồn nôn, sốt nhẹ nên vào bệnh viện Hữu Nghị để khám và chụp phim cắt lớp.
Kết quả cho thấy có hình ảnh dụng cụ tránh thai nằm ở trong ổ bụng.
Bệnh nhân được phẫu thuật nội soi, quá trình phẫu thuật cho thấy vòng tránh thai lạc ở trong ổ bụng, bám chặt vào mạc nối, đại tràng và ruột non, tạo thành ổ áp xe.
Các bác sĩ tiến hành lấy vòng tránh thai làm sạch ổ bụng, sau mổ bệnh nhân tỉnh táo hồi phục tốt.
Bệnh nhân cho biết đã đặt vòng tránh thai trên 40 năm và cũng không đi khám kiểm tra về phụ khoa.
Những năm gần đây, bà hay đau bụng nhưng chỉ siêu âm và nội soi dạ dày, đại tràng.
Lần này, sau khi chụp các lớp vi tính ổ bụng, bà rất bất ngờ khi được các bác sĩ thông báo về nguyên nhân gây đau bụng nhiều năm của mình.
Bác sĩ Hoàng Việt Dũng, trưởng khoa ngoại tổng hợp, người trực tiếp thực hiện ca mổ cho biết.
Vòng tránh thai di chuyển vào trong ổ bụng khá ít gặp. Trường hợp này chiếc vòng đi khỏi vị trí ban đầu nhiều năm nhưng không được phát hiện.
Thông thường, vòng tránh thai đặt vào cổ tử cung có thời hạn tùy từng loại và được lấy ra sau đó một thời gian.
Nếu để vòng quá lâu có thể đi xuyên qua tử cung, đi vào ổ bụng, có thể gây ra những biến chứng như áp xe ổ bụng, đâm thủng ruột, gây viêm phúc mạc và nhiễm trùng huyết.
Cũng tương tự trường hợp trên, một bệnh nhân 50 tuổi, ngụ tại quận Phú Nhuận, tp hcm cũng đã đặt vòng tránh thai từ năm.
Sau 5 năm tháo vòng để sinh con thứ hai vào năm 1996, bệnh nhân không thấy gì bất thường.
Thời gian gần đây, bệnh nhân liên tục đi tiểu buốt và khó nên đã tới bệnh viện để thăm khám.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được chỉ định chụp X quang và phát hiện có vòng tránh thai ở khu vực cổ bụng, bàng quang và tạo sỏi.
Bệnh nhân cho biết, tôi không tin vào kết quả thăm khám vì trước tôi đã có một cơ sở để tháo vòng tránh thai và sinh con thêm.
Theo thạc sĩ bác sĩ Ngô Bình Lụa, Trung tâm Sản phụ khoa cho biết, vòng tránh thai di trú là trường hợp hiếm gặp ở phụ nữ lớn tuổi.
Thực hiện kế hoạch hóa gia đình cách đây vài thập niên.
Thỉnh thoảng, vòng tránh thai có thể di trú ở trong ổ bụng, cắm cài vào thành cổ tử cung hoặc xuyên bàng quang gây thủng ruột, lùng bàng quang hoặc nằm trong quai ruột.
Một số trường hợp hiếm gặp vòng đi lạc ở cơ quan mạch máu ở vùng chậu. Nếu đi lạc quá lâu vào bàng quang sẽ tạo thành sỏi bàng quang.
Ở trường hợp bệnh nhân này, phần bụng có vòng chữ T di trú, một phần cắm xuyên vào một phần bàng quang, đi vào ổ bụng tạo thành sỏi áp thành bụng.
Bệnh nhân đã được chỉ định phẫu thuật nội soi ổ bụng, cắp dị vật là một vòng tránh thai cắm chặt vào thành bụng, kết hợp nội soi bàng quang tán sỏi bằng công nghệ laser.
Điều bất ngờ hơn nữa là trong quá trình phẫu thuật nội soi, các bác sĩ cũng phát hiện thêm hai viên sỏi kích thước lớn ở trong ổ bụng.
Trong đó có một viên nhân sỏi là dây vòng tránh thai, viên sỏi còn lại là một nhánh của vòng chữ T.
Đặt vòng tránh thai là một sự lựa chọn của nhiều phụ nữ sau khi sinh con muốn thực hiện kế hoạch hóa gia đình.
Tuy nhiên, nhiều người sau khi đặt vòng mặc nhiên coi đó là biện pháp tránh thai lâu dài và lãng quên cho tới khi có sự cố hữu hữu.
Vòng tránh thai là một dụng cụ nhỏ thường có hình chữ T được đặt vào lòng tử cung của người phụ nữ, tạo nên hiệu quả trong việc tránh thai kéo dài trong nhiều năm.
Vòng tránh thai nhằm không ngăn cho tinh trùng đi vào tử cung để gặp trứng bằng cách thay đổi môi trường và nội mạc tử cung, ngăn việc trứng làm tổ ở đây.
Đặt vòng tránh thai là một biện pháp tránh thai được rất nhiều người sử dụng vì sự an toàn, hiệu quả, đơn giản và chi phí thấp.
Có hai loại vòng tránh thai, đó là vòng tránh thai chữ T được sử dụng rất phổ biến.
Vòng tránh thai đồng và vòng tránh thai chứa hormone nội tiết hay còn gọi là tránh thai nội tiết.
Tương tự, mới đây, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Long, nguyên trưởng khoa điều trị theo yêu cầu, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Vừa thực hiện một ca phẫu thuật mổ lấy vòng tránh thai nằm ở 1/2 trong ổ bụng và 1/2 trong bàng quang của một bệnh nhân 40 tuổi.
Đây là trường hợp vòng tránh thai xuyên qua dạ con chui vào ổ bụng và bàng quang.
Bệnh nhân đã đặt vòng được 6 năm nay, các triệu chứng đau bụng và đái ra máu.
Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thanh Long cho biết, đặt vòng là phương pháp tránh thai khá an toàn và hiệu quả.
Tuy nhiên, có thể gặp những biến chứng không kích ứng hoặc phòng sẽ bị tuột ra, thậm chí xuyên vào dạ con và ổ bụng, đâm xuyên vào ruột, bàng quang và cơ quan lân cận.
Do vậy, sau khi đặt phòng, chị em nên đi thăm khám sức khỏe định kỳ hoặc có dấu hiệu bất thường thì đến bệnh viện để kiểm tra ngay.
Vòng tránh thai có thể rơi trượt ra khỏi cổ tử cung và nó thường xảy ra vào vòng trong đầu tiên khi dụng cụ đưa vào.
Việc trục xuất này có thể gây ra các triệu chứng như chảy máu, đau, đau bụng. Tuy nhiên, một số phụ nữ không có bất kỳ triệu chứng nào.
Nếu bạn nghi ngờ vòng tránh thai của mình bị rơi ra ngoài, hãy gặp bác sĩ để được tư vấn hình thức ngừa thai khác phù hợp hơn hay không.
Chú ý, hãy sử dụng bao cao su hoặc phương pháp ngừa thai dự phòng khác trong thời gian này.
Thanh tử cung có thể bị xuyên thủng trong quá trình đặt.
Mang thai cũng có nguy cơ cao, khả năng mang thai rất thấp nhưng trường hợp có thai, thai kỳ được coi là những nhiều khả năng dẫn tới biến chứng của thai kỳ.
Nhiễm trùng, vi khuẩn có thể xâm nhập vào cơ thể khi bạn đặt vòng tránh thai gây ra nhiễm trùng.
Nhiễm trùng có thể xảy ra trong vòng 20 ngày đầu tiên sau khi đặt vòng tránh thai.
Nên nhớ, mặc dù đặt vòng tránh thai là một trong những hình thức ngừa thai khá an toàn, hiệu quả và tiện lợi.
Giúp phụ nữ có thể ngừa thai trong vài năm chứ không phải là vô thời hạn. Tác dụng của phương pháp ngừa thai này có thể khác nhau đối với mọi người.
Do đó, trước khi có ý định đặt vòng tránh thai, nên cân nhắc những ưu nhược điểm của việc đặt vòng tránh thai. Các bác sĩ tư vấn vòng tránh thai có phải là sự lựa chọn tốt nhất cho bạn hay không và nên sử dụng loại vòng tránh thai nào là tốt nhất cho bạn.
Theo các chuyên gia, phương pháp đặt vòng tránh thai khá phổ biến trong những năm qua.
Ngoài tác dụng tránh thai an toàn, hiệu quả thì phụ nữ đặt vòng tránh thai cũng có thể gặp phải một số biến chứng rất hiếm gặp như.
Viêm phúc mạc, nhiễm trùng huyết, ảnh hưởng đến sức khỏe sinh sản hoặc không can thiệp kịp thời.
Do đó, các bác sĩ cũng khuyên cáo, sau một tháng sạch kinh để kiểm tra, 3 tháng, 6 tháng nên kiểm tra một lần.
Hoặc tái khám với bác sĩ sản khoa ngay khi có những triệu chứng sốt, đau bụng dưới, đau lưng, dịch tiết bất thường.
Trong quá trình thăm khám, bác sĩ siêu âm dò âm đạo để kiểm tra dây trong vòng có còn hay không, chất lượng của vòng và vị trí của vòng.
Phụ nữ hãy quan tâm tới sức khỏe của mình và thăm khám sức khỏe sinh sản, sức khỏe phụ khoa định kỳ.